Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vừa có thông cáo trước những phản ánh về các trường hợp ghi sai chỉ số công tơ điện.
Và khẳng định đã có văn bản hỏa tốc gửi các đơn vị yêu cầu kiểm tra và xử lý kỷ luật nghiêm.
Giám đốc đơn vị và các cá nhân liên quan về việc ghi sai chỉ số công tơ.
Đồng thời cho biết sẽ lập đoàn kiểm tra, xác minh việc hóa đơn tiền điện tăng vọt vừa qua.
Tập đoàn cũng khẳng định thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ sẽ phối hợp với các bên liên quan.
Giám sát, ghi chỉ số công tơ. EVN yêu cầu thực hiện nghiêm túc việc phúc tra 100% cho khách hàng.
Có lượng điện sử dụng tăng đột biến từ 1,3 lần so với tháng trước.
Các trường hợp phát hiện sai sót phải xử lý hóa đơn tiền điện cho khách hàng đúng quy định.
Phải có thông báo cụ thể và biên bản làm việc với khách hàng.
Với công tơ điện, EVN cho biết đang thực hiện tiêu chuẩn của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Quy định về đo lường đối với phương tiện đo nhóm hai.
Các công tơ đến hạn kiểm định sẽ được thay thế định kỳ bằng công tơ đã được kiểm định cho khách hàng.